Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 13 tháng 3, các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Sóc Trăng đã tiến hành kiểm tra hành chính 11 điểm giao dịch của công ty F88 trên địa bàn tỉnh.
Trong buổi sáng, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh và công an thành phố Sóc Trăng đã có mặt tại một điểm giao dịch của công ty F88 gần chợ Bông Sen để kiểm tra và làm việc với các nhân viên chi nhánh này.
Theo Đại tá Phan Văn Ứng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng, đây là việc kiểm tra định kỳ về việc chấp hành các quy định của pháp luật trong hoạt động kinh doanh của các chi nhánh công ty F88 trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Một tuần trước, Công an tp Hcm phong tỏa trong và ngoài trụ sở văn phòng công ty cổ phần kinh doanh F88 nằm trên đường Nguyễn Oanh, quận Gò Vấp để tiến hành khám xét khẩn cấp.
Việc phong tỏa này nằm trong kế hoạch khám xét khẩn cấp đối với công ty F88 về hành vi cưỡng đoạt tài sản. Rất nhiều chi nhánh của công ty này ở nhiều địa bàn khác tại thành phố Hồ Chí Minh cũng bị công an kiểm tra và khám xét.